Nhạc sĩ Phú Quang qua đời vào sáng ngày 8 tháng 12, ông ra đi sau thời gian chống chọi với bạo bệnh.
Trao đổi với Dinh, con gái của nhạc sĩ Phú Quang cho biết, ông qua đời vào 8 giờ 45 ngày 8 tháng 12 tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Nhạc sĩ mất ở tuổi 72 sau thời gian điều trị bệnh.
Sự ra đi của cha là mất mát đối với gia đình, chúng tôi đang lo hậu sự cho cha.
Khi nào có thông tin về tăng lễ, gia đình sẽ chia sẻ sau.
Con gái của nhạc sĩ Phú Quang chia sẻ.
Thời gian cuối đời, sức khỏe của nhạc sĩ Phú Quang yếu, phải thở bằng máy.
Tác giả Em ơi Hà Nội phố, điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô.
Phía gia đình nhạc sĩ cho biết vì tuổi già nên thời gian phục hồi của ông khá lâu.
Hồi tháng 5 năm 2020, tác giả Em ơi Hà Nội phố nhập viện vì bệnh tiểu đường.
Ông điều trị ở phòng hồi sức tích cực của Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Trong đêm nhạc Có một vài điều anh muốn nói với em diễn ra tại Nhà hát lớn Hà Nội vào tháng 7 năm 2019.
Các ca sĩ Minh Chuyên, Cao Sim Hoàng Vũ, Tấn Minh, Lệ Quyên đã thể hiện nhiều nhạc phẩm của nhạc sĩ Phú Quang.
Họ bày tỏ sự ngưỡng mộ, trân trọng đối với gia tài âm nhạc vô giá của ông.
Thời điểm đó, chị Trinh Hương, con gái nhạc sĩ Em ơi Hà Nội phố cho biết sức khỏe của ông đã qua cơn nguy kịch.
Ông không còn phải thở bằng máy.
Nhạc sĩ Phú Quang sinh năm.
1949, là tác giả của nhiều bản tình ca nổi tiếng, có thể kể đến như Em ơi Hà Nội phố, thơ Phan Vũ.
Đâu phải bởi mùa thu, nỗi nhớ mùa đông, biển nỗi nhớ và em, mơ về nơi xa lắm, im lặng đêm Hà Nội, Hà Nội ngày trở về, về lại phố xưa, nỗi buồn, thương lắm tóc dài ơi.
Ông là một trong những nhạc sĩ viết nhiều và rất thành công với những ca khúc về Hà Nội.
Nhạc sĩ Phú Quang có nhiều kỷ niệm, đặc biệt về những đứa con tinh thần này.
Chương trình Quán Thanh Xuân số tháng 12 với chủ đề Những mùa đông yêu dấu sẽ được phát sóng vào lúc 20 h 10 phút ngày 4 tháng 12 trên kênh VTV1.
Có một đoạn trích dành riêng để nói về tác phẩm nổi tiếng nhất của Phú Quang, Em ơi Hà Nội phố, cũng như chia sẻ của chính nhạc sĩ về hoàn cảnh khi ông sáng tác ca khúc này.
Đoạn phim được ghi hình từ khi Phú Quang còn khỏe.
Ông cho biết sau khi vào thành phố Hồ Chí Minh sống được nửa năm, ông ngày càng nhớ Hà Nội.
Trong một buổi gặp gỡ ở thành phố Hồ Chí Minh, nhà thơ Phan Ngọc Vũ đọc cho Phú Quang nghe bài thơ Em ơi Hà Nội phố, gồm 443 câu thơ chia thành 24 đoạn, và chỉ 2 ngày sau đó, ông đã viết ca khúc Em ơi Hà Nội phố.
Được biết, nhạc sĩ Phú Quang sinh ra ở Phú Thọ nhưng lớn lên ở Hà Nội.
Năm 1986, ông rời Hà Nội chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Quãng thời gian này có lần nhạc sĩ chia sẻ, nỗi nhớ Hà Nội chưa từng nguôi ngoai trong ông, đặc biệt vào mùa đông.
Một lần Phú Quang còn xúc động đọc nguyên một bài thơ trong Thương nhớ 12 của Vũ Bằng để diễn tả cảm xúc của ông.
Mưa rét thì khổ, khổ nhất cho người nghèo, nhưng biết như thế mà vẫn yêu bởi vì cái mưa, cái rét ấy thông thường quá.
Vì chỉ có ở Bắc Việt mới có cái mưa cái rét ấy thôi.
Ai đã xa nhà, trôi nổi ở một phương trời.
Không có nước mắm, không có phở.
Tương tư phở và nước mắm thế nào thì ở giữa một thành phố khét lẹt hơi người, chói chan nắng lửa.
Người ta cũng nhớ mưa rét tháng 11 ở quê hương mình đến thế là cùng.
Có lần gọi điện phỏng vấn khi ông ở Sài Gòn.
Ông hỏi Hà Nội lạnh đến đâu rồi, rồi không kịp chờ tôi miêu tả.
Ông cảm thán.
Ở đây được cái nắng quanh năm, chẳng mượn ai đan áo ngự hàn.
Quay lại với Em ơi Hà Nội phố.
Ngay sau khi hoàn thành ca khúc, Phú Quang vừa chơi piano vừa hát cho Phan Vũ nghe.
Nghe xong, Phan Vũ bảo: "Quang ơi, nhạc của em làm cho thơ anh lấp lánh lên."
Anh không ngờ em làm hay thế, anh rất cảm ơn em.
Sau này, nhà văn Nguyễn Trương Quý nhận xét về Em ơi Hà Nội phố.
Từ một bài thơ dài hơn 400 câu của Phan Vũ, Phú Quang chọn lấy 21 câu để phổ nhạc.
Mà vẫn đảm bảo một ấn tượng nhất quán và thuyết phục.
Có thể coi như tái sinh trong một hình hài mới.
Hà Nội trong nỗi nhớ của Phú Quang còn tạo nên một tuyệt phẩm nữa là ca khúc Nỗi nhớ mùa đông.
Khiến khán giả yêu nhạc đặt cho ông biệt danh ông Hoàng nhạc tình mùa đông.
Làm sao về đây được mùa đông, chiều thu cây cầu đã gãy.
Vờ như mùa đông đang về, vì yêu thích những câu thơ, ông đã viết thêm ca từ, tạo nên khúc hoàn thiện.
Nỗi nhớ mùa đông, bài hát cũng ra đời khi Phú Quang đang ở Sài Gòn.
Lòng da diết nhớ quê hương, Hà Nội, nhớ người thân.
Bạn bè, nhớ về mùa đông xứ Bắc.
Ảnh cô bên nhạc sĩ Phú Quang cùng dòng chia sẻ.
Chú ơi, chú cố lên nhé, 2 năm trước chú còn phong độ thế cơ mà.
Có thể nào chờ cháu về được không?
Dưới bài chia sẻ của Ngọc Anh, nhiều người đã để lại bình luận.
Cũng như gửi những lời chúc và mong nhạc sĩ Phú Quang sớm vượt qua bệnh tật.
Vào tháng 5 năm ngoái, nhạc sĩ Phú Quang phải nhập viện vì biến chứng của tiểu đường.
Ông được điều trị tích cực tại bệnh viện Bạch Mai, nhạc sĩ phải thở máy và lọc thận mỗi.
Tại bệnh viện. Trước đó, khi mới nhập viện, nhạc sĩ nổi tiếng rơi vào tình trạng mê man, không biết gì.
Trong sự nghiệp sáng tác của mình, ngoài ca khúc, Phú Quang còn viết nhạc cho hàng trăm bộ phim.
Vở kịch, ba lê.
Ông còn là tác giả của nhiều tác phẩm giao hưởng, hòa tấu.
Nhiều trích đoạn hòa tấu của ông đã trở thành nhạc hiệu của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đặc biệt, phần âm nhạc của ông đã góp phần vào thành công của nhiều bộ phim sáng giá của điện ảnh Việt Nam.
Bao giờ cho đến tháng 10, đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Đặng Nhật Minh, Ai xuôi vạn lý, đạo diễn Lê Hoàng.
Vị đắng tình yêu tập 1 đạo diễn Lê Xuân Hoàng, Hải Nguyệt đạo diễn Trần Mỹ Hà.
Khoảng 450 nhà nghiên cứu trên khắp thế giới đang phối hợp tìm hiểu hiệu quả của vaccine trước Omicron.
Bà Anna Maria Henao, một trong những người dẫn dắt công tác nghiên cứu và phát triển vaccine.
Trong đại dịch của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Bà cho biết họ hy vọng sẽ có kết quả trong vòng vài ngày tới.
Nhưng tôi nghĩ rằng chúng ta không nên đặt ra áp lực là kết quả có trong 3 ngày.
Bà Henao nói trong một buổi phỏng vấn trực tiếp vào ngày 1 tháng 12.
Chúng ta chỉ nên nói là sẽ có kết quả trong 2 tuần tới.
Chuyên gia của WHO đưa ra nhận định trên trong lúc biến chủng Omicron đang lây lan nhanh ở Nam Phi.
Làm dấy lên lo ngại về việc hiệu quả miễn dịch có được sau tiêm chủng hoặc sau khi khỏi bệnh.
Vẫn không đủ ngăn chặn tái nhiễm hoặc đợt bùng dịch mới.
Theo bà Henao, gần 500 nhà nghiên cứu nói trên đang bắt tay vào việc phân tách biến chủng Omicron.
Khỏi các mẫu bệnh phẩm nuôi cấy trong phòng thí nghiệm.
Xác thực trình tự gen và xây dựng phương pháp test nhanh biến chủng này trong các mẫu huyết tương.
Trong quá trình ấy, các nhà khoa học cần xét nghiệm huyết tương từ người đã khỏi covid mười chín.
Hoặc đã tiêm chủng các loại vaccine khác nhau để thử mật độ kháng thể cần thiết.
Có thể vô hiệu hóa hoặc ngăn chặn virus.
Kết quả thu được sẽ giúp trả lời câu hỏi.
Liệu các loại vaccine ngừa COVID-19 hiện tại có cần được điều chỉnh để chống lại Omicron hay không?
Đến nay, thế giới vẫn còn chưa biết nhiều thông tin về Omicron.
Biến chủng gần đây nhất được WHO xếp vào danh sách biến chủng đáng quan ngại.
Sau khi Nam Phi phát cảnh báo về Omicron vào ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã gấp rút áp hạn chế đi lại đối với các quốc gia ở miền Nam châu Phi.
Nhưng một số nước vẫn phát hiện ca nhiễm Omicron dù đã sớm hành động.
Malaysia đã phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Bộ trưởng Bộ Y tế nước này đã cho biết vào ngày 3 tháng 12.
Ca nhiễm này là một sinh viên nước ngoài 19 tuổi đã được cách ly sau khi đến từ Nam Phi 2 tuần trước.
Bệnh nhân có biểu hiện triệu chứng và đã được tiêm vaccine.
Cô xét nghiệm dương tính với covid mười chín khi tới Malaysia.
Quá cảnh ở Singapore và đã hoàn thiện 10 ngày cách ly theo đúng quy định hôm 29 tháng 11.
Năm người đi chung xe với sinh viên này trước khi đi cách ly.
Đều có xét nghiệm âm tính.
Tuy nhiên, theo giới chức trách đã yêu cầu sinh viên nói trên.
Cùng 8 người tiếp xúc gần thực hiện thêm xét nghiệm sau khi mẫu xét nghiệm ban đầu của cô.
Được cho kết quả dương tính với biến chủng mới.
Tới nay, Malaysia là quốc gia thứ hai ở Đông Nam Á ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trước đó, vào ngày 2 tháng 12, Bộ Y tế Singapore cho biết.
Hai hành khách tới nước này từ Nam Phi trên chuyến bay của hãng Singapore Airlines.
Đã có xét nghiệm ban đầu cho thấy dương tính với biến chủng Omicron.
Cả hai ca nhiễm đều đã được cách ly khi tới Singapore hôm ngày 1 tháng 12.
Và không có tiếp xúc cộng đồng.
Trong ngày 3 tháng 12, Bộ Y tế Sri Lanka cũng cho biết.
Họ vừa xác định một công dân nước này trở về từ Nam Phi gần đây.
Đã nhiễm biến chủng Omicron.
Nhờ sự cảnh giác, chúng tôi đã xác định một bệnh nhân mắc biến chủng Omicron.
Sau khi giải trình tự gen trong các phòng thí nghiệm.
Chúng ta không cần quá phải hoảng sợ vì điều này.
Chúng ta đang ứng phó với tình hình.
Tiến sĩ Hemantha.
Phó Giám đốc.
Cơ quan y tế Sri Lanka nói với báo giới.
Cùng ngày, Australia ghi nhận một sinh viên không có lịch sử du lịch nước ngoài.
Dương tính với biến chủng Omicron.
Ca lây nhiễm cộng đồng đầu tiên ở nước này với biến chủng mới.
Trường hợp này được phát hiện ở thành phố Sydney giữa Australia.
Đã được ban bố lệnh cấm nhập cảnh đối với các nước ngoài.
Và hạn chế các chuyến bay từ miền Nam châu Phi.
Nơi những ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên được phát hiện.
Được phát hiện lần đầu tiên tại miền Nam châu Phi.
Biến chủng Omicron được Tổ chức Thế giới WHO.
Đã đánh giá là có nguy cơ làm gia tăng ca nhiễm.
Biến chủng mới của COVID-19 đã gây ra tình trạng báo động trên toàn cầu.
Và khiến nhiều nước đóng cửa biên giới với một số quốc gia.
Tới nay, thế giới còn chưa biết nhiều thông tin về Omicron.
Biến chủng này đã xuất hiện ở nhiều nước và các vùng lãnh thổ trên thế giới.
Như Mỹ, Phần Lan, Hy Lạp, Thụy Điển, Tây Ban Nha.
Bồ Đào Nha, Canada, Anh, Đức, Pháp, Đan Mạch, Hà Lan.
Biến chủng Omicron với một số đột biến nhiều đáng lo ngại.
Đang là tâm điểm của các cuộc nghiên cứu của giới khoa học.
Một trong những câu hỏi được quan tâm là biến chủng này xuất hiện như thế nào.
Đến nay, nhiều giả thuyết về nguồn gốc của Omicron đã được đặt ra.
Trong số đó, giả thuyết Omicron là sản phẩm quá trình tiến hóa của virus.
Trong cơ thể của một người đã bị suy giảm miễn dịch nhận được sự quan tâm hơn cả.
Để trả lời câu hỏi về nguồn gốc của một biến chủng cụ thể.
Một trong những công cụ quan trọng nhất mà giới.

Từ đó xác định những manh mối về quá trình tiến hóa của virus.
Tại những nơi chưa có nhiều ca lây nhiễm cộng đồng, phương pháp phổ biến là sử dụng cây gia phả của virus.
Khi kiểm tra các đặc điểm trình tự gen, có thể xác định virus đến từ đâu.
Giáo sư Trevor Beffo, chuyên gia virus tại trung tâm nghiên cứu Fred Hutchinson nói.
Sau đó, thông tin qua thu nhập mẫu bệnh phẩm tại các khu vực khác qua thời.

Nhà khoa học có thể quan sát sự xuất hiện của các đột biến cho đến khi virus biến đổi kháng thể và trở thành một chủng khác.
Nhưng khi quan sát sơ đồ tiến hóa của biến chủng Omicron, quá trình biến đổi khiến các nhà khoa học bất ngờ.
Giáo sư Before nói. Với Omicron, các trình tự gen gần với nó nhất được xác định từ giữa năm 2019.
Tức hơn một năm trước đây. Đây là điều hiếm khi xảy ra, ông Befo nhận định.
Nói cách khác, biến chủng Omicron tiến hóa từ một chủng virus lây lan từ giữa năm 2019.
Sau đó, các nhà khoa học không ghi nhận thêm các phiên bản trung gian mà đáng lý cần phải có trước khi virus biến đổi thành biến chủng Omicron như hiện nay.
Omicron không có mối liên hệ với bất cứ chủng virus nào lây lan trong thời gian gần đây.
Các đột biến đã khiến nó biến đổi rất nhiều so với chủng năm 2020, giáo sư Before cho biết.
Ông nói thêm, không loại trừ khả năng chủng virus tiền thân của Omicron đã lây sang một loại động vật nào đó.
Virus sau đó lan rộng và đột biến trên động vật.
Trước khi lây trở lại cho con người.
Tuy nhiên, giáo sư người Mỹ cũng cho biết giả thuyết này khó có thể là những gì đã xảy ra.
Bởi không tìm thấy dấu vết di chuyển của động vật khi phân tích trình tự gen của biến chủng Omicron.
Thay vào đó, các nhà khoa học phát hiện có thêm một RNA của con người trên bộ gen của biến chủng mới.
Dấu hiệu cho thấy quá trình tiến hóa của biến chủng Omicron xảy ra khi chúng ở trong cơ thể người.
Một giả thuyết khác được đặt ra là biến chủng năm.

Thầm biến đổi khi chúng lây lan tới một khu vực nơi hệ thống giám sát y tế kém phát triển.
Ví dụ như miền Nam châu Phi.
Đó là quá trình biến đổi của virus không bị phát hiện.
Đến năm 2021, khi đã có đủ đột biến, virus biến thành chủng lây lan mạnh hơn và bị con người phát hiện.
Tuy nhiên, giáo sư Bifor cho rằng giả thuyết trên không thực sự khả thi.
Các chủng virus tiền thân trên con đường biến thành Omicron cũng có thể bắt đầu lan rộng.
Và do đó, đáng lẽ phải bị phát hiện sớm hơn, giáo sư Biffle nói.
Quan điểm của giáo sư Before nhận được nhiều sự đồng tình đến từ các chuyên gia dịch tễ Đại học KwaZulu của Nam Phi.
Ông Lassell cho biết Nam Phi là quốc gia với hệ thống giám sát y tế đáng tin cậy.
Vì vậy, một biến chủng mới khi lan tới nước này nhiều khả năng sẽ bị phát hiện.
Chúng ta có 7 trung tâm nghiên cứu trình tự gen.
Mỗi trung tâm lại có kết nối với các phòng thí nghiệm công và tư khắp đất nước, ông cho biết.
Thực tế, biến chủng Omicron tạo ra một dấu hiệu đặc trưng cho phòng xét nghiệm PCR.
Dấu hiệu này đã ngay lập tức thu hút sự chú ý của các nhà khoa học, dẫn tới phát hiện biến chủng mới.
Phải có sai sót rất lớn mới có thể bỏ qua một chủng virus tiến hóa trong thời gian dài nhiều tháng như vậy, ông Lessel nhận định.
Một giả thuyết khác nhận được sự chú ý là virus từ từ biến đổi trong cơ thể của một cá nhân.
Có khả năng là một người bị suy giảm miễn dịch, ví dụ như người nhiễm HIV.
Trong trường hợp này, hệ miễn dịch của người bệnh vẫn đủ mạnh ngăn virus giết chết bệnh nhân.
Nhưng không đủ mạnh để tiêu diệt hoàn toàn virus.
Như thế, virus tồn tại trong cơ thể người suốt nhiều tháng và liên tục tự nhân bản.
Với mỗi lần tự nhân bản có khả năng xuất hiện đột biến khiến virus dễ dàng qua mặt kháng thể của người bệnh hơn.
Sau một năm, virus có thể đã tiến hóa nhiều hơn.
Ông Lassell cùng các đồng nghiệp đã phân tích các mẫu bệnh phẩm lấy từ bệnh nhân HIV.
Đồng thời mắc COVID-19 kéo dài hơn 6 tháng.
Nhờ các mẫu bệnh phẩm từ các thời điểm khác nhau.
Trong giai đoạn 6 tháng này, chúng tôi có thể chứng minh.
Cách virus tiến hóa và các biến chủng với một số đột biến tương tự trên các biến chủng đáng lo ngại.
Ông Lassell nói.
Nếu thực sự Omicron xuất hiện theo cách này.
Biến chủng mới sẽ chỉ mới từ bệnh nhân số lây lan ra cộng đồng trong thời gian gần đây.
Hai ông Bifor và Lassell nhấn mạnh các cuộc điều tra về biến chủng Omicron vẫn đang diễn ra.
Và quan điểm của họ có thể thay đổi khi xuất hiện thêm dữ kiện mới.
Giáo sư Bifor cho biết về thông tin nguồn gốc của Omicron sẽ giúp giới khoa học đánh giá đúng.
Về mối đe dọa mà biến chủng này mang lại.
Ví dụ, nếu Omicron xuất hiện sau khi lây lan trong cộng đồng.
Ở con người một nơi không có giám sát y tế.
Điều này đồng nghĩa biến chủng mới không thực sự lây lan mạnh như cảnh báo.
Chúng ta mới chỉ nhìn thấy một số ít ca lây nhiễm thông qua di chuyển đến một vài quốc gia.
Điều này cho thấy biến chủng thực sự lây lan nhanh, ông Bifor nhận xét.
Nhưng nếu Omicron tiến hóa trong cơ thể một người bị suy giảm miễn dịch.
Và mới chỉ phát tán ra cộng đồng.
Điều này đồng nghĩa với virus đã lan rộng trong khoảng thời gian ngắn hơn nhiều.
So với.
Các biến chủng khác là dấu hiệu cho thấy khả năng truyền nhiễm nguy hiểm của biến chủng Omicron.
Bất kể nguồn gốc của biến chủng Omicron là từ đâu.
Các nhà khoa học cũng đã cảnh báo sự xuất hiện của biến chủng này.
Là lời cảnh tỉnh nguy cơ những người bị suy giảm miễn dịch.
Trở thành lồng ấp của các biến chủng nguy hiểm khác trong tương lai.
Tình hình đặc biệt khẩn cấp tại châu Phi.
Nơi hàng triệu người mắc hivs mà không được tiếp cận thuốc điều trị.
Do đó, có thể chấm dứt đại dịch.
Cần bảo vệ những người yếu thế.
Suy giảm hệ miễn dịch và có nguy cơ cao mắc covid mười chín.